Quý vị thân mến, Bắc Bộ đang trải qua đợt lạnh hiếm gặp ở tháng 10.
Không giống như mọi năm thì năm nay dù mới giai đoạn chuyển mùa.
Thế nhưng nhiệt độ đã ở ngưỡng như là đang chính đông.
Sang đến ngày hôm nay thì nhiệt độ ở mức 20 24 độ và có nắng.
Vâng, với một mức nhiệt tương đối lạnh thì cần những chiếc áo khoác để giữ ấm cơ thể.
Tuy nhiên, thời tiết tạnh ráo sẽ là một cơ hội tuyệt vời để chúng ta cùng nhau xuống phố.
Tận hưởng khoảnh khắc thư thái trong ngày cuối tuần.
Trái với Bắc Bộ thì Trung Bộ trong ngày hôm nay rất nhiều địa phương sẽ có mưa lớn.
Đáng chú ý là khu vực từ Quảng Bình đến Bình Định, lũ ở các sông đang lên.
Mưa dồn dập trong những ngày vừa qua đã khiến cho rất nhiều hồ chứa thủy lợi gần như đầy nước.
Các địa phương cần theo dõi sát sao và có cảnh báo sớm cho người dân vùng hạ du.
Trước khi các hồ chứa xả lũ hoặc là dự báo các nguy cơ về lũ quét, sạt lở đất khu vực vùng núi.
Ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp và khu đô thị.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng dự báo là khoảng ngày 24 và ngày 25 tháng 10.
Ở vùng biển Nam Biển Đông có khả năng xuất hiện một vùng áp thấp và đến ngày 26, 27 tháng 10.
Thì vùng áp thấp này có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới hoặc bão và ảnh hưởng tới đất liền nước ta.
Thêm nhiều lưu ý về tình hình thời tiết ở miền Trung cũng như là bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng.
Sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là những thông tin cập nhật lúc 6 giờ sáng.